Thống camera khu vực chợ Hà Tiên cũng như các cái tuyến đường có liên quan để thu thập những thông tin hình ảnh liên quan về đặc điểm nhận dạng của đối tượng, cũng như xác định cái đường bỏ trốn của đối tượng để tìm cách truy tìm đối tượng.
Dùng tiền giả mua đồ có giá trị thấp để lấy lại tiền thừa là tiền thật, không phải là thủ đoạn mới.
Do đó, lực lượng chức năng khuyến cáo người dân cần làm rõ các đặc điểm của tiền thật để hạn chế rủi ro khi giao dịch.
Cần nâng cao tinh thần cảnh giác trước những phương thức thủ đoạn của tội phạm buôn bán, vận chuyển, tiêu thụ tiền giả.
Tích cực phối hợp với lực lượng công an và địa phương đấu tranh với loại tội phạm này.
Ngoài ra, khi phát hiện các đối tượng khả nghi, cần báo ngay cho cơ quan công an nơi gần nhất để kịp thời xử lý.
Tiếp tục với tin tức khác, Thủ tướng Chính phủ vừa ban hành quyết định về việc thu phí dịch vụ sử dụng đường bộ theo hình thức điện tử không dừng ETC.
Theo đó, chậm nhất là đến ngày 31 tháng 12 năm 2020, các trạm thu phí đường bộ đang hoạt động phải chuyển sang hình thức thu phí tự động không dừng.
Thủ tướng yêu cầu các trạm thu phí đã lắp đặt hệ thống thu phí điện tử không dừng phải vận hành ngay.
Với các trạm đang hoạt động, chậm nhất là đến ngày 31 tháng 12 phải chuyển sang thu phí điện tử không dừng.
Đối với các trạm bot thuộc các dự án đầu tư xây dựng mới, chỉ được triển khai thu phí khi thực hiện thu phí điện tử không dừng.
Đặc biệt, Thủ tướng yêu cầu tạm dừng thu phí với các trạm BOT chưa thực hiện thu phí điện tử không dừng kể từ ngày 31 tháng 12.
Để giải quyết vướng mắc về việc mở tài khoản thu phí, quyết định của Thủ tướng lần này cho phép chủ trương tiện nộp tiền vào tài khoản thu phí ETC theo nhiều cách.
Ngoài ra doanh nghiệp được thu phí theo tháng, theo quý và theo năm.
Nhà cung cấp dịch vụ thu phí sẽ thực hiện trừ tiền trong tài khoản của chủ phương tiện tại thời điểm đăng ký thanh toán theo hình thức tháng, quý và năm.
Bộ trưởng Bộ Tài chính Đinh Tiến Dũng đã ký tờ trình chính phủ dự án nghị định về mức thu lệ phí trước bạ đối với ô tô sản xuất hoặc lắp ráp trong nước đến ngày 31 tháng 12 năm 2020.
Trước đó, theo dự thảo lần đầu được Bộ Tài chính công bố vào đầu tháng 6 này, mức thu lệ phí trước bạ lần đầu đối với ô tô rơ móc và sơ mi rơ móc được kéo bởi ô tô và các loại xe tương tự được sản xuất lắp ráp trong nước bằng 50% mức thu lệ phí trước bạ đối với các loại xe này.
Quy định tại Nghị định số 20.
2019 NDCP ngày 21 tháng 2 năm 2019 của Chính phủ sửa đổi, bổ sung một số điều của Nghị định số 140/2016 NDCP ngày 10 tháng 10 năm 2016 của Chính phủ về lệ phí trước bạ và các quyết định của Ủy ban Nhân dân tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương về mức thu lệ phí trước bạ tại địa phương kể từ ngày nghị định này có hiệu lực thi hành đến hết ngày 31 tháng 12 năm 2020.
Kể từ ngày 1 tháng 1 năm 2022.
Mức thu lệ phí trước bạ đối với ô tô quy định tại điều 1 tiếp tục áp dụng theo mức thu quy định tại Nghị định số 202019 NDCP ngày 21 tháng 2 năm 2019 của Chính phủ sửa đổi, bổ sung một số điều của Nghị định số 140/2016 NDCP ngày 10 tháng 10 năm 2016 của Chính phủ về lệ phí trước bạ.
Thưa quý vị, sau sự cố vỡ đê Quảng Điền năm 2019.
Thì các cấp chính quyền địa phương của tỉnh Đắk Lắk đã đầu tư hàng chục tỷ đồng ưu tiên sửa chữa gia cố tuyến đê nhằm bảo vệ mùa màng tài sản cho người dân trước mùa mưa lũ năm 2020.
Vào trung tuần tháng 8 năm 2019, sau những trận mưa kéo dài, lượng nước từ thượng nguồn đổ về quá lớn đã làm vỡ hai đoạn đê sung yếu thuộc địa bàn xã Quảng Điền, huyện Krông Anna, tỉnh Đắk Lắk.
Hậu quả đã làm mất trắng hơn 1.400 hecta lúa, 300 triệu tiền hỗ trợ ngăn lũ và hàng ngàn lượt công nhân lao động tham gia vào đê của lực lượng vũ trang, chính quyền và người dân địa phương.
Bên cạnh đó là 1,5 km đê hư hỏng, ước thiệt hại hơn 6,3 tỷ đồng.
Rút ra bài học đắt giá từ vụ vỡ đê năm trước, năm nay tỉnh Đắk Lắk đã đầu tư kinh phí hơn 14 tỷ đồng để giao cho Ủy ban nhân dân huyện Krông Anna làm chủ đầu tư.